Ngày Thương hiệu Việt Nam là ngày nhằm tôn vinh, quảng bá thương hiệu và hình ảnh Việt Nam.
Trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Tác động lớn đến nền kinh tế, phần lớn doanh nghiệp bị ảnh hưởng và rơi vào khó khăn.
Tuy nhiên, trong gian khó thách thức, doanh nghiệp Việt, đặc biệt là các doanh nghiệp thương hiệu quốc gia.
Đã đang khẳng định tính tiên phong và lan tỏa thương hiệu.
Bằng sự chung tay với cộng đồng trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Giai đoạn 2020 đến năm 2030, chương trình Thương hiệu Quốc gia đã đặt mục tiêu xây dựng hình ảnh Việt Nam.
Là một quốc gia có uy tín về hàng hóa và dịch vụ với chất lượng cao.
Tăng niềm tự hào và sức hấp dẫn của đất nước và con người Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy phát triển ngoại thương và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Hiện nay do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều doanh nghiệp bị thu hẹp các hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Và bị gián đoạn một số chuỗi cung ứng về nguyên liệu đầu.

Là trong các ngành dệt may và da dày, ngành nông sản, dịch vụ du lịch và bán lẻ.
Nhu cầu tiêu thụ một số mặt hàng tại thị trường xuất khẩu, nông sản, thực phẩm.
Chững lại do diễn biến phức tạp của bệnh nên hoạt động xuất khẩu của Việt Nam gặp nhiều trở ngại và khó khăn.
Trong bối cảnh đó, theo chỉ đạo của chính phủ, bên cạnh việc tập trung nỗ lực triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, Bộ Công Thương với vai trò là cơ quan quản lý chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam.
Đã có những biện pháp cụ thể hỗ trợ doanh nghiệp trong công tác xây dựng, phát triển, quảng bá thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp trong và ngoài nước. Chúng tôi cũng đã phối hợp với các cái tổ chức xúc tiến thương mại của các nước, rồi là các tổ chức xúc tiến thương mại Việt Nam và nhất là các cái doanh nghiệp thì là tổ chức các cái giao thương, các cái buổi giao thương trực tuyến ngay kể cả ở tại thị trường Trung Quốc.

Đặc biệt là các doanh nghiệp có sản phẩm thương hiệu quốc gia đã đang có những nỗ lực chủ động tìm giải pháp tự tháo gỡ khó khăn cho chính mình.
Vừa chung tay cùng chính phủ đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.